Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam với đối tượng Nguyễn Thị Thủy, 61 tuổi.
Ngụ tại ấp Định Phú C, xã Long Thới, huyện Tiểu Cần về hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra năm 2009, Thủy bắt đầu làm chủ hụi để hưởng tiền huê hồng.
Mở nhiều dây hụi tháng có giá trị từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Năm 2016, do nhiều hụi viên hốt hụi, nợ tiền hụi chết không đóng, Thủy vay tiền để choàng hụi.
Không thể trả tiền lãi và tiêu xài cá nhân, Thủy mở thêm nhiều dây hụi có giá trị từ 1 triệu đồng đến 5 triệu đồng.
Rồi có hành vi gian dối, đặt tên khống vào dây hụi, tự ý lấy tên hụi viên hốt, chiếm đoạt tài sản.
Tháng 10 năm 2020, Thủy tuyên bố vỡ hụi, phát hiện hành vi gian dối, hụi viên đã tố giác đến cơ quan công an.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an đã chứng minh được Thủy có hành vi gian dối 53 dây hụi.
Cụ thể như đặt tên hụi viên khống, tự ý lấy tên hụi viên tham gia thật để hốt hụi, chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thủy đã thừa nhận hành vi phạm tội, vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cũng tại tỉnh Trà Vinh, Công an huyện Cầu Ngang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thái Quang, 35 tuổi.
Ngụ tại ấp Nhất A, xã Mỹ Long Bắc về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tiếp nhận tin báo đối tượng Quang, ấp Nhất A, xã Mỹ Long Bắc, nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nên lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an huyện Cầu Ngang và công an tỉnh tiến hành kiểm tra.
Khi lực lượng công an vừa đến, Quang liền bỏ chạy nhưng sau đó đã bị khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra và khám xét nơi ở của Quang, cơ quan chức năng đã thu giữ 7 bịch ni lông chứa ma túy.
Cùng dụng cụ để sử dụng ma túy và một cây búa tự chế.
Quá trình làm việc, bước đầu Quang khai nhận các bịch ni lông nêu trên là ma túy đá.
Được biết, Quang có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định.
Kính thưa quý vị, ba nam nữ thanh niên gồm Lê Thị Mỹ Trang 22 tuổi, trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với Đỗ Viết Hữu, 26 tuổi, trú tại đường Đống Đa, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Và Trần Thị Minh Hương, 20 tuổi, trú tại thôn Túy Sơn, xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Đang bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ tàn trữ trái phép chất ma túy và một vụ tàn trữ trái phép 15 gói cần sa.
Vào lúc 14 h ngày 21 tháng 12, qua công tác tuần tra kiểm soát, Công an phường 9 thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng phát hiện Lê Thị Mỹ Trang đang đi xe mô tô cùng với một nam thanh niên trên đường.
Nên tiến hành dừng xe và kiểm tra. Qua kiểm tra trong túi áo khoác.
Mà Trang đang mặc có một gói ni lông chứa ma túy.
Trang khai nhận số ma túy đá do Trang mua về để sử dụng.
Cùng ngày 21 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với công an phường 9 thành phố Đà Lạt tuần tra kiểm soát, phát hiện năm thanh niên tên Đỗ Viết Hữu.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra bên trong túi của Hữu.
Lực lượng công an phát hiện năm gói ni lông chứa ma túy cần sa.
Hữu khai nhận tàn trữ trái phép nhằm mục đích bán kiếm lời.
Ngoài ra, lực lượng công an đã bắt quả tang bạn gái của Hữu là Trần Thị Minh Hương.
đang tàng trữ trái phép 10 gói ni lông cần sa trong cốp xe mô tô mà Hương đang đi.
Và chuẩn bị đem đến cho Hữu nhằm mục đích bán kiếm lời.
Ngay sau khi vụ việc được kiểm tra, công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản phạm tội quả tang.
Đối với ba nam nữ trên và thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan.
Kết quả test ma túy cho thấy Trang dương tính ma túy đá, Hương dương tính với ma túy cần sa.
Tại phường An Thành, thành phố Hồng Ngự, Đồng Tháp, đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp cùng với công an thành phố Hồng Ngự kiểm tra, bắt giữ một phương tiện ô tô tải không gắn biển kiểm soát.
Chở số lượng lớn đường cát Thái Lan và tất cả là đều không có hóa đơn chứng từ.
Toàn bộ số hàng này do tài xế Võ Thanh Lộc, sinh năm 1967, ngụ xã Tân Khánh Trung.
huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp vận chuyển.
Tại hiện trường, tài xế không xuất trình được giấy đăng ký xe.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Qua làm việc, tài xế Võ Thanh Lộc khai toàn bộ số hàng hóa này ông nhận chở thuê.
Từ xã Tân Phước, huyện Tân Hồng đến thành phố Hồng Ngự cho một người đàn ông tên Nam không biết mặt và địa chỉ.
Hiện tổ kiểm soát đã yêu cầu ông Lộc đưa phương tiện và hàng hóa về trụ sở để tiếp tục kiểm tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai.
Và đội cảnh sát kinh tế đã bắt quả tang hai vụ vận chuyển trái phép thuốc lá trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Vào khoảng 9 h 35 phút ngày 22 tháng 12, tổ công tác bắt được quả tang Lê Thạch Nghiêm.
Đang có hành vi vận chuyển 1.500 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu 555 Gov.
Chưa chứa trong ba thùng bìa cắt tông.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nghiêm tại tổ 8 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phát hiện thêm một thùng bìa cắt tông, trong đó có 660 bao thuốc lá.
Điếu nhãn hiệu Z được ngụy trang bên ngoài là các vỏ hộp bánh.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, tại khu vực đường Lương Văn Can, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Duy Hải sinh năm 1995.
Trú tại thành phố Lào Cai đang bê hai thùng bìa giấy, bên trong có 950 bao thuốc lá nhãn hiệu Blend 555.
Tại thời điểm kiểm tra, Hải không cung cấp được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của lô hàng.
Đồng thời tự giao nộp một thùng giấy chứa 500 bao thuốc lá cùng nhãn hiệu.
Thưa quý vị, dịp cuối năm và Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Và những lúc này thì tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả thường phức tạp hơn.
Gây khó khăn cho công tác quản lý thị trường và ảnh hưởng đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Và lợi nhuận từ kinh doanh các mặt hàng giả thì luôn cao, điểm đặc biệt với các loại hàng hóa làm đẹp.
Vì vậy, nhiều đối tượng đã bất chấp để kinh doanh.
Và điều này đang ảnh hưởng lớn đến uy tín doanh nghiệp và sức khỏe của người tiêu dùng.
Phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng đã có ghi nhận về tình trạng này trong phóng sự ngay sau đây.
Mới đây nhất, lực lượng chức năng tỉnh Hải Dương đã kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất mỹ phẩm trên địa bàn thị xã Kinh Môn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động sản xuất, đóng gói mỹ phẩm.
Điều đáng nói, các sản phẩm ở đây được ghi nhãn sản xuất tại nhiều cơ sở nổi tiếng trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, thực tế lại được pha chế thủ công tại cơ sở bằng rất nhiều loại hóa chất trôi nổi và được đựng trong các xô chậu như thế này.
Qua thực tế kiểm tra thì chúng tôi xác định đây là cơ sở sản xuất và đóng gói, không đơn thuần chỉ là cơ sở kinh doanh thông thường.
Tại cơ sở thì chúng tôi phát hiện hàng nghìn cái sản phẩm là thành phẩm, bán thành phẩm cũng như là hàng chục nghìn tem nhãn bao bì hàng hóa đã in sẵn các thông tin của các cơ sở khác.
Các sản phẩm của chúng tôi thì hiện tại đang bị làm giả rất nhiều.
Nhìn qua bên ngoài thì nó rất là tinh vi, cũng khó phát hiện.
Đối với cái tên sản phẩm thì họ in cũng dập nổi nhưng mà họ không cán bóng.
Điều mà dễ nhận biết nhất đó là cái tem chống hàng giả.
Cái tem chống hàng giả thì sản phẩm chính hãng nó là óng ánh bảy màu ở các góc nhìn khác nhau.
Còn lại cái tem mà họ làm giả thì họ chỉ có một cái màu vàng rất là nhợt nhạt.
Với nhiều chị em phụ nữ muốn được dáng đẹp eo thon, không ngần ngại bỏ ra số tiền lớn để mua các sản phẩm giảm cân.
Đây là lúc nhiều đối tượng xấu giả mạo thương hiệu chính hãng để đánh lừa người tiêu dùng.
Nếu chỉ nhìn bên ngoài hộp, thật khó để tìm điểm khác biệt giữa hai sản phẩm này bằng mắt thường.
Theo thương hiệu này, nhiều sản phẩm của doanh nghiệp đang bị giả mạo.
Hiện nay tình trạng hàng giả, hàng nhái đang tràn lan nên là chúng tôi cũng rất là quan ngại về vấn đề này.
Và hành vi như thế này làm ảnh hưởng đến uy tín của chúng tôi.
Tức là rất ảnh hưởng nếu như mà không phải là hàng chất lượng.
Thế cho nên là công ty của chúng tôi luôn update những cái quy trình cũng như.
Là máy móc sản xuất cGMP đạt chuẩn và luôn nhập khẩu nguyên liệu nhập ngoại của nước ngoài.
Để phục vụ tốt hơn nữa cho khách hàng.
Đánh vào tâm lý ham rẻ, nhiều người dễ dàng bị đánh lừa bởi vô vàn chiêu thức quảng cáo.
Từ các sản phẩm làm giả, làm nhái mà một khi sử dụng sẽ tiềm ẩn nguy cơ gây hại cho sức khỏe người tiêu dùng.
Hoạt động sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm chức năng đang trở thành vấn đề nhức nhối trên thị trường hiện nay.
Người tiêu dùng khi mua các sản phẩm bảo vệ sức khỏe cần tìm hiểu kỹ lưỡng các sản phẩm có đầy đủ giấy tờ kiểm định.
Bây giờ em thấy là cũng có nhiều cái sản phẩm mà những cái công ty họ có những cái mã code hay những cái mã quét QR ấy.
Hiện có những app như thế thì mình kiểm tra check những cái mã vạch như thế.
Tránh mua phải những cái sản phẩm hàng giả, hàng nhái thì tiền mất tật mang.
Hiện tại thì em thấy là có trên thị trường có rất là nhiều hàng giả, hàng nhái.
Và chính vì thế.
Đó cũng là một cái nỗi đáng lo của bọn em khi sử dụng một cái sản phẩm hay là mỹ phẩm nào đấy.
Và nếu như mà được thì em cũng rất là mong là cơ quan chức năng sẽ điều tra hay là tiến hành.
Triệt phá tất cả các đường dây mua bán hàng giả để cho khách hàng có thể yên tâm sử dụng.
Thời điểm cuối năm, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả còn diễn biến phức tạp.
Do nhu cầu tiêu dùng tăng cao.
Các đối tượng xấu sẽ còn tìm mọi cách để thay đổi phương thức, thủ đoạn hoạt động theo hướng ngày càng tinh vi hơn.
Vì vậy, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng thì người tiêu dùng cũng cẩn trọng khi mua.
Để không mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng, làm tiền mất, tật mang, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa triệt phá thành công chuyên án.
Mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ hai đối tượng là Phạm Trung Dũng và Trương Thị Hương.
Cùng chú tại phố Hưng Phúc, phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình, thu giữ một lượng lớn các loại ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 1.053 gam ma túy đá và 1.000 viên ma túy tổng hợp, xe ô tô, các công cụ phương tiện.
Phục vụ cho việc bán trái phép chất ma túy. Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên Dũng mua.
Của một đối tượng ở thành phố Hà Nội với giá là 250 triệu đồng về cất giấu chia nhỏ để bán cho các đối tượng.
Nghiện ma túy kiếm lời.
Được biết, Phạm Trung Dũng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Châu Thành Nhân, sinh năm 1962.
Trú tại phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Huỳnh Châu có trụ sở tại địa chỉ trên vì có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại.
Khu nhà ở liên kế thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long, phường 5, thành phố Cà Mau.
Theo đó, khu nhà ở liên kế thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long do Tổng công ty Phân bón và Hóa chất.
Dầu khí, gọi tắt là PVFCCo, làm chủ đầu tư. Mùng 5 tháng 7 năm 2016, PVFCCo ký thỏa thuận hợp tác.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu do Châu Thành Nhân làm giám đốc để chuyển.
Mục đích sử dụng đất của dự án, lợi dụng thỏa thuận hợp tác.
Châu Thành Nhân đã có hành vi gian dối, tự nhận là chủ đầu tư dự án, thực hiện phân lô, bán nền.
Bằng hình thức lập hợp đồng góp vốn, hợp đồng mua bán và nhận đặt cọc, chiếm đoạt số tiền gần 49,5 tỷ đồng.
Của 43 trường hợp người dân. Công an tỉnh Cà Mau khuyến cáo người dân ai là bị hại trong vụ việc trên.
Hãy đến trình báo với cơ quan công an để đảm bảo quyền lợi.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Nguyễn Huyền Trang cùng chú tại tỉnh Hà Nam và Nguyễn Thị Thảo chú tại huyện Thạch Thành, Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ về hành vi chứa mại dâm và môi giới mại dâm.
Công an Hà Nam đã phát hiện bắt quả tang bốn đôi nam nữ đang mua bán dâm tại nhà nghỉ 69 thuộc địa phận tổ 4.
Phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, cơ quan công an đã bắt người khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Về hành vi chứa mại dâm, Nguyễn Huyền Trang và Nguyễn Thị Thảo về hành vi môi giới mại dâm.
Khám xét nơi ở và nơi thực hiện hành vi bán dâm của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều bao cao su, giấy tờ, sổ sách và các tài liệu liên quan đến hành vi môi giới mại dâm.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm đảm bảo an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết và các lễ hội đầu xuân năm 2022 tại Thủy đoàn 1.
Đóng trên địa bàn xã Tân Chi, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tham dự buổi lễ phát động có đại diện các đơn vị nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các địa phương.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên cả ba lĩnh vực.
Đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa, phòng ngừa, làm giảm tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Đồng thời, tăng cường lực lượng phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân.
Trong dịp cuối năm, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Đáng chú ý, trong đợt cao điểm lần này, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường áp dụng khoa học kỹ thuật.
Trong công tác xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện đúng quy định của pháp luật và qua quá trình vận hành của cái hệ thống thì chúng.
Tôi cũng đã phát hiện được những lỗi vi phạm, chủ yếu đó là những lỗi về vi phạm về tốc độ.
Đi không đúng phần đường, làn đường, rồi dừng đỗ sai quy định, vân vân.
Thì có thể đánh giá là bước đầu thì người dân cũng đã có cái ý thức khi mà đã bị xử lý thì cũng có cái ý thức rất là cao.
Trong việc chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tập trung phương tiện, thiết bị kỹ thuật để thực hiện nhiệm vụ.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về trật tự an toàn giao thông, nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Phấn đấu không để xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, không để xảy ra đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Sau lễ ra quân, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức tuần tra kiểm soát, tuyên truyền.
Xử lý vi phạm trên các tuyến giao thông.
Được biết, đợt cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang đối tượng Lê Văn Trường, sinh năm 1999.
Trú tại phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Thanh Hóa thu giữ 65 viên thuốc lắc và 55 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
có trọng lượng gần 50 g cùng nhiều tăng vật khác.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ thêm hai gói ma túy đá có trọng lượng gần 40 gram.
Được cất giấu kỹ trên mái nhà.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Trường khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết.
Về chia ra bán lẻ và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Võ Văn Chiến về hành vi cướp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 13 h 45 phút ngày 14 tháng 12.
Võ Văn Chiến cầm dao đến số nhà 854 đường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn.
Yêu cầu chị Trần Thị Trúc Mai đưa chìa khóa xe máy.
Trong lúc chị Mai còn lưỡng lự, Chiến đã dùng dao khống chế buộc chị Mai phải đưa chìa khóa xe.
Rồi nổ máy rời khỏi hiện trường.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn đã khẩn trương xác minh.
Truy tìm theo hướng đối tượng tẩu thoát.
Đến mười 7 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn cách hiện trường vụ cướp khoảng 200 mét.
Bước đầu Chiến khai nhận đi cướp là do nghiện ma túy và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, lực lượng công an không quản những vất vả hiểm nguy.
Dốc toàn lực để ngăn chặn đẩy lùi dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, như vô cảm trước sự hy sinh đó, không ít người đã có những hành vi cản trở, chống đối.
Thậm chí còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Phản ánh tại tỉnh Đồng Nai.
Đây là hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi.
Bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công.
Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức.
Nhớ đã chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích.
Còn Tân dùng gậy đập trúng bụng anh Vĩ.
Tối hôm qua em có nhậu xỉn, có mấy anh lực lượng công an vô.
Rồi em cầm dao chém trúng một anh công an.
Khi vào đây em thấy hối hận.
Còn đây là hai đối tượng Phùng Duy Huy và Mai Văn Hiện.
Trước đó, Huy điều khiển xe máy xin qua chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hiện điều khiển xe ô tô tải đi chỗ khác nhưng không được tổ công tác đồng ý.
Một lúc sau, Huy và Hiện điều khiển xe máy quay lại chốt.
Nẹt bô khiêu khích, thách thức lực lượng trực tại chốt và lớn tiếng chửi bới.
Xúc phạm đến các thành viên tổ công tác.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó.
Hành động liều lĩnh manh động và xem thường pháp luật của Huy và Hiện.
vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tuyên phạt từ 12 đến 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Đơn vị đã thường xuyên quán triệt cán bộ chiến sĩ thực hiện đúng quy tắc ứng xử.
Đối với trong khi giải quyết công việc và thực hiện đúng điều lệnh công an nhân dân.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền.
Để mọi người dân hiểu.
Được công tác phòng chống dịch.
Những trường hợp chống người thi hành công vụ thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Để hạn chế hành vi chống người thi hành công vụ, lực lượng chức năng cần xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Liên quan vụ một cán bộ dân quân tự vệ bị sát hại trong đêm.
Chiều ngày 14 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Tạ Thanh Hải, trú tại phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên, An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn nên Tạ Thanh Hải đã dùng khúc cây.
Đánh nhiều nhát vào đầu Trần Văn Mỹ là dân quân tự vệ phường Mỹ Quý, khiến Mỹ gục ngã.
Sau đó Hải chạy đến móc túi lấy 2,6 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi áo của Mỹ.
Rồi tiếp tục lấy một khúc cây khác đánh nhiều nhát vào đầu, vào mặt và người Mỹ.
Thấy Mỹ đã chết, Hải đi đến chiếc xe máy của Mỹ lục soát lấy tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường Mỹ Long nhanh chóng đến bắt giữ Hải.
Cùng tang vật và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện trạng thái bình thường mới, từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, đây cũng sẽ là thời điểm một số đối tượng phạm tội hoạt động.
Mạnh như là cướp tài sản, cướp giật, trộm cắp tài sản, dự báo có chiều hướng gia tăng trở lại.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân tăng cường đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời phát đi thông báo nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, cẩn trọng thực hiện một số biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Đến nay, chị Nương vẫn chưa hết bàng hoàng khi trước đó.
Chiếc xe máy và bình oxy đặt ngay trước cửa nhà đã bị lấy trộm.
Kết quả điều tra đã phát hiện hai đối tượng là Đặng Minh Tuấn, 36 tuổi.
Và Đàm Bát Linh, 29 tuổi, cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện hành vi vi phạm này.
Còn đây là hình ảnh được camera ghi lại một vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Đỗ Phước Sang, sinh năm 1988, ngụ thành phố Thủ Đức, đã xông vào tiệm với ý định cướp tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng này đã nhanh chóng bị chủ tiệm vàng và người dân bắt giữ.
Đối tượng cướp giật và cướp hoặc là trộm cắp tài sản trong cái việc khi mà hết giãn cách. Khi mà.
Người dân đi ra đường nhiều cái việc mà thực hiện các cái giao dịch.
Hoặc là thực hiện một số nhiệm vụ thì sẽ có những sơ suất.
Theo Công an tp Hcm, số vụ vi phạm sau giãn cách tăng từ 60 đến 80%.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang triển khai thực hiện các kế hoạch trấn áp tội phạm.
Trong đó chú trọng công tác tuần tra và tuyên truyền đến từng hộ dân.
Không tạo điều kiện sơ hở để các đối tượng có điều kiện thực hiện hành vi vi phạm.
Bây giờ được khu vực với lại các ban ngành.
Mà triển khai thêm thì mình có thêm kinh nghiệm.
Rồi mình sẽ tuyên truyền cho bà con ở gần những ai mà không chưa có thông tin.
Để người ta biết, người ta có cái cảnh giác.
Các chủ hộ tại ở đây là được là tất cả là 505 hộ mà kết bạn đã được là tới 502 hộ rồi.
Thì đã tuyên truyền được vừa vào hình thức là Zalo truyền thông.
Và vừa đi trực tiếp đi phát quà và nhắc nhở mọi người về vấn đề phòng chống tội phạm.
Lực lượng chức năng công an tp Hcm khuyến cáo.
Mọi người dân không nên mang.
Theo nhiều tiền bạc, tài sản, đồ trang sức có giá trị.
Sử dụng điện thoại di động khi tham gia giao thông.
Các hộ dân tự bảo quản tài sản, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Phải thường xuyên kiểm tra, thay thế tất cả các khóa không đảm bảo.
Cẩn trọng khi rút tiền ở ngân hàng, các điểm ATM.
Công an tp Hcm cũng đề nghị người dân hỗ trợ chung tay.
Giúp sức cùng các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự trong những tháng cuối năm.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Huy Toàn.
Chú xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người thân của nạn nhân.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Ngày mười tháng 12 năm 2021, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Vụ lừa đảo với chiêu thức như trên không phải là hy hữu.
Khi liên tục tại nhiều địa phương cũng đã xuất hiện và có nhiều nạn nhân sập bẫy hình thức lừa đảo chạy án.
Đặc biệt, rất nhiều đối tượng còn giả danh lực lượng công an.
Để dễ dàng chiếm được lòng.
Tin của nạn nhân, hòng thực hiện chót lọt hành vi.
Lực lượng công an đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tích cực vào cuộc, quyết liệt đấu tranh.
Nhằm kịp thời ngăn chặn loại hình tội phạm này, phản ánh tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 14 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái nhận được đơn trình báo của anh Hoàng Minh Quyết.
Chú tại huyện Văn Chấn, về việc bị hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 170 triệu đồng.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn giả danh lực lượng công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Ngày 16 tháng 9, thủ phạm của vụ án là Vũ Mạnh Hùng và Phạm Thanh Tùng cùng chú huyện Văn Chấn đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận.
Do quen biết anh Quyết qua mạng internet trong quá trình chơi game với nhau nên đối tượng Hùng đã nảy sinh ý định lừa tiền anh Quyết.
Bằng thủ đoạn rủ dê thuyết phục bị hại góp tiền để cho vai nặng lãi.
Theo lời khai, anh Quyết đã nhiều lần chuyển tiền cho Hùng qua nhiều tài khoản khác nhau với số tiền hàng chục triệu đồng.
Ngày 7 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng gọi điện cho anh Quyết tự xưng là cán bộ công an, thông báo về việc số tiền của anh chuyển đến tài khoản.
Của người có tên Lê Duy Nhất đang được sử dụng để mua bán ma túy.
Hiện đối tượng Nhất đã bị bắt. Nếu không muốn liên quan đến vụ án thì anh Quyết phải chuyển tiền để lo liệu chạy án.
Tin rằng Hùng nói thật, anh Quyết đã 6 lần chuyển tiền cho đối tượng với tổng số tiền 60 triệu đồng.
Thấy dễ dàng lừa được bị hại, ngày 8 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng đã bàn bạc với Phạm Thanh Tùng để tiếp tục lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Quyết.
Sau khi thống nhất, vẫn với thủ đoạn trên, Tùng đã gọi điện cho anh Quyết và tự xưng là cán bộ công an huyện Văn Chấn.
Yêu cầu anh chuyển tiền để lo chạy án và đã được bị hại chuyển cho 82 triệu đồng.
Bị can yêu cầu bảo Quyết là anh em góp vốn cùng bị can để cho vay lãi.
Sau đó bị can đã.
Đóng giả công an tỉnh Lạng Sơn và bảo Quyết là liên quan đến vụ buôn bán ma túy và yêu cầu Quyết chuyển tiền cho bị can.
Đây chỉ là một trong số hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận và khởi tố 14 vụ, 19 đối tượng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi như kết bạn qua mạng xã hội Zalo, Facebook, Skype.
Rồi hứa hẹn kết hôn hay gửi tặng quà, làm từ thiện hoặc vay mượn, sau đó yêu cầu bị hại phải nộp thuế, phí.
Công an thị trấn thì cũng đã quyết liệt thực hiện các cái chỉ thị mệnh lệnh của cấp trên, đặc biệt là công tác tham mưu.
Công an thị trấn đã chủ động tham mưu cho huyện ủy, ủy ban dân thị trấn ra các nghị quyết chuyên đề để chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Chỉ đạo các ban ngành thể, lực lượng công an các xã cùng phối hợp với lực lượng công an.

Làm tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn trên địa bàn.
Cái thứ hai nữa là công an thị trấn đã chỉ đạo lực lượng công an xã làm tốt công tác tình hình.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ tuần tra kiểm soát để đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Có thể thấy, tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoạt động ngày càng tinh vi.
Chúng sử dụng mạng internet, các trang mạng xã hội để thực hiện hành vi lừa đảo.
Gây khó khăn trong công tác điều tra, đấu tranh của các lực lượng chức năng.
Chỉ những trường hợp được tố giác phát hiện kịp thời mới có thể phong tỏa và thu hồi tài sản.
Do đó, khi thấy có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan chức năng.
Và điều quan trọng nhất là người dân cần phải cảnh giác với mọi mối quan hệ.
Thông tin trên môi trường mạng để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.